Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa ban hành thông tư 07 ngày 7 tháng 3 năm 2000.
Về việc sửa đổi bổ sung một số điều trong thông tư 05 ngày 2 tháng 3 năm 2000.
Quy định quy chế tuyển sinh và xác định chỉ tiêu tuyển sinh trình độ trung cấp cao đẳng.
Trong đó có một số điểm mới rất đáng lưu ý.
Như học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở có thể đăng ký học lên cao đẳng nếu có nguyện vọng.
Theo đó, những điểm chú ý tại thông tư 07 là mẫu đăng ký dự tuyển và giáo dục nghề nghiệp thống nhất.
Phù hợp cho cả hình thức dự tuyển đăng ký trực tiếp hoặc đăng ký trực tuyến ứng dụng chọn nghề trên thiết bị di động.
Thủ tục đăng ký đơn giản, chỉ cần gửi phiếu đăng ký dự tuyển, hồ sơ còn lại có thể nộp trực tiếp.
Hoặc bằng bưu điện theo yêu cầu của trường sau.
Người học có thể đăng ký học tại nhiều nơi, tại trường trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Hoặc tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở có thể đăng ký học thẳng lên cao đẳng.
Tuy nhiên, trong quá trình học cần hoàn thành chương trình văn hóa trung học phổ thông.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Liên quan cái đổi mới trong công tác tuyển sinh giáo dục nghề nghiệp năm nay đến là sự vào cuộc của các địa phương, các sở. Theo cái dự thảo thông tư thì trách nhiệm Ủy ban nhân dân tỉnh trong việc chỉ đạo Sở Giáo dục Đào tạo phối hợp cùng với Sở Lao động Thương binh Xã hội để tuyên truyền tuyển sinh giống như tuyển sinh đại học, cũng ngay từ các trường phổ thông. Và nữa là Sở Lao động Thương binh Xã hội phải có trách nhiệm là tổ chức ngày hội về tuyển sinh giáo dục nghề nghiệp ngay trên địa bàn. Một năm có thể từ tổ
Thông tư này cũng quy định rõ trách nhiệm của Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Trách nhiệm các sở lao động thương binh và xã hội của các trường trong công tác tuyển sinh.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các em.